Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều nay, tang lễ của đồng chí Trần Quốc Hương, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước, diễn ra chú đáo và trang trọng.
Tại nhà tang lễ quốc gia phía Nam, số 5 Phạm Ngũ Lão, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Đồng chí Trần Quốc Hương, bí danh Mười Hương, là một trong những nhà tình báo huyền thoại của cách mạng Việt Nam.
Hơn 80 năm hoạt động cách mạng, ông đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Từng giữ chức trưởng ban Nội chính Trung ương trước khi nghỉ hưu và được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều huân chương, huy chương cao quý.
4 giờ chiều nay, lễ viếng đồng chí Trần Quốc Hương bắt đầu.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các cơ quan ban ngành, đồng đội, đồng chí và rất đông người dân đã đến viếng, gửi vòng hoa chia buồn đến gia đình đồng chí Trần Quốc Hương.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương đến viếng lễ tang do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa chia buồn đến gia quyến đồng chí Trần Quốc Hương.
Theo chương trình lễ tang, lễ viếng nhà tình báo cách mạng Trần Quốc Hương.
Sẽ kéo dài đến chiều ngày mai 16 tháng 6, sau đó an táng tại Nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Trước nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 9 đề cập đến vụ án Hồ Duy Hải.
Trong phiên thảo luận tại hội trường về vấn đề kinh tế xã hội diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã phát biểu làm rõ nhiều vấn đề liên quan đến vụ án mà dư luận rất quan tâm.
Liên quan đến vụ án Hồ Duy Hải được rất nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm.
Người đứng đầu ngành tòa án, đồng thời là chủ tọa phiên tòa xét xử tử tù Hồ Duy Hải theo thủ tục giám đốc thẩm.
Tóm tắt lại toàn bộ quá trình xử lý vụ án kể từ khi xảy ra vào năm 2008.
Đồng thời cho biết vụ án đã trải qua tố tụng nhiều cấp, đã được liên ngành thẩm định.
Và đoàn giám sát on site của Quốc hội năm 2015 cũng đã xem xét.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã đưa ra hàng loạt chứng cứ để trả lời cho câu hỏi Hồ Duy Hải có oan hay không.
Cơ quan điều tra đã cho Hải mô tả hiện trường thì Hải mô tả chính xác những đồ vật có trong hiện trường.
Nếu không có mặt tại hiện trường thì không thể mô tả được.
Bưu điện là nơi công cộng, bên ngoài thì ai cũng có thể biết, nhưng trong phòng ngủ thì không có mặt trong hiện trường là không biết.
Cái thứ hai là vị trí của những đồ vật rời.
Ví dụ như con gấu, tờ báo, cốc nước, túi trái cây, vân vân.
Thì hôm nay có thể để chỗ này, ngày mai có thể để chỗ khác.
Con gấu có thể đầu giường, có thể trên kệ, có thể trên bàn, có thể trên ghế.
Nhưng tất cả các đồ vật rời đấy thì Hải đã mô tả đúng vị trí ở thời điểm xảy ra vụ án.
Chánh án Nguyễn Hòa Bình cũng cho biết, về tài sản cướp được, lời khai của Hồ Duy Hải khai cũng trùng khớp với lời khai của người thân.
Gia đình các nạn nhân về nữ trang và bưu điện, về tiền và sim card.
Hải khai là lấy được cô Hồng thì cái dây chuyền có mặt, còn của cô Vân thì dây chuyền không có mặt, cái mặt dây chuyền.
Thì kết quả khám nghiệm hiện trường thì cái mặt dây chuyền của cô Vân thì ở tại hiện trường nằm trên trong ngực áo của cô Vân.
Cơ quan điều tra đã yêu cầu Hải khai cái tiêu thụ các cái số tài sản này.
Thì Hải đã vẽ chính xác.
Địa chỉ nơi bán vàng là cửa hàng vàng và nơi bán điện thoại là cái điện thoại mà Hải đã lấy được. Ở.
Phân tích nhiều chứng cứ khác, đặc biệt là về hung khí.
Chánh án Nguyễn Hòa Bình cho biết, mặc dù công tác dọn dẹp hiện trường do ba dân phòng tiến hành đã có sơ suất trong việc không giữ lại đầy đủ hiện vật.
Nhưng Hồ Duy Hải đã nhận diện đúng con dao hung khí, khớp với lời khai của dân phòng.

Dư luận thì nói là mua cái dao ngoài chợ về để thay hung khí.
Nhưng trong hồ sơ vụ án không có chỗ nào mua dao về thay hung khí cả.
Mua dao vua thớt, vật tương tự để cho Hải nhận diện, để cho những người có liên quan nhận diện xem có đúng với cái dao và cái thớt đã có mặt tại hiện trường hay không.
Và được sử dụng làm hung khí hay không.
Thì kết quả là để ra một loạt dao thì Hải nhận diện đúng cái dao mà đã sử dụng hôm gây án.
Theo chánh án Nguyễn Hòa Bình, đối tượng Hồ Duy Hải có 25 lời khai nhận tội.
Lời khai nhận tội đầu tiên là do Hải tự viết ra chứ không phải bản hỏi cung.
Vào những thời điểm quan trọng của vụ án, Hải đều thừa nhận.
Khi nhận kết luận điều tra của cơ quan điều tra, Hồ Duy Hải nhận kết luận điều tra là đúng.
Khi nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát, Hải cũng khẳng định cáo trạng là đúng.
Khi kết thúc phiên tòa sơ thẩm, phúc thẩm, gửi đơn cho Chủ tịch nước, Hồ Duy Hải cũng không kêu oan, chỉ xin giảm nhẹ hình phạt.
Người kêu oan nhiều nhất lại là mẹ của Hải ở ngoài xã hội.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình khẳng định còn nhiều chứng cứ khác về vụ án.
Tòa án nhân dân tối cao sẽ phục vụ thông tin đầy đủ về vụ án cho bất cứ đại biểu Quốc hội nào quan tâm.
người kêu oan nhiều nhất lại là mẹ của hải cũng khẳng định cáo trạng là đúng
Khiếu nại phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng.
Chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân.
Chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải, Bộ trưởng Tô Lâm đã xem xét từng đơn thư.
Tiếp nhận đơn và giao cho thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết.
Báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc và kết quả tiếp công dân, Thanh tra Bộ Công an sẽ có văn bản trình lãnh đạo bộ duyệt.
Ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời.
Của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Sáng nay tại Hà Nam, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Giao ban công tác Đảng và công tác chính trị lực lượng Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm 2020 khu vực phía Bắc.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo 27 đơn vị.
Trực thuộc bộ, 31 địa phương phía Bắc, các học viện, các trường Công an Nhân dân, bệnh viện Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Trong 6 tháng qua, dù tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến nhiều mặt đời sống kinh tế xã hội của đất nước.
Nhưng công tác công an nói chung và công tác đảng, công tác chính trị của lực lượng công an nhân dân đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt là đã chỉ đạo hướng dẫn công tác tổ chức đại hội đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, kịp thời phổ biến quán triệt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Các chuyên đề về học tập, làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó, nhận thức chính trị, tính chính quy, kỷ cương, kỷ luật và kỹ năng giao tiếp, văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ công an được nâng cao.
Góp phần tích cực vào thành tích chung trong sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận và biểu dương cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong công tác Đảng và công tác chính trị.
Đáp ứng kịp thời các yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp tập trung chỉ đạo tổ chức tốt Đại hội Đảng các cấp.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bên cạnh đó, có kế hoạch hành động cụ thể tổ chức tốt các hoạt động sinh hoạt chính trị, giáo dục truyền thống nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn, sự kiện lịch sử của Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương cần bám sát kế hoạch của bộ để tổ chức các hoạt động sinh hoạt chính trị có ý nghĩa thiết thực, phù hợp với đặc thù của đơn vị địa phương.
Qua đó, khơi gợi niềm tự hào, tăng cường ý thức chấp hành kỷ luật, kỷ cương, tinh thần trách nhiệm, tác phong làm việc và lối sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến giai đoạn 2020-2025.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đánh giá cao kết quả phong trào thi đua của Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã đạt được.
Trong 5 năm, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, qua phong trào, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã nắm vững và bám sát các quan điểm, đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Quán triệt sâu sắc các nguyên tắc, phương châm, tư tưởng chỉ đạo đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, tổ chức tốt công tác nắm, xử lý, dự báo tình hình, tham mưu cho Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương giải pháp lớn mang tầm chiến lược.
Cơ bản góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, làm thất bại âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch và bọn tội phạm.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục thấm nhuần sâu sắc lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các chỉ thị nghị quyết của Đảng, quy định của nhà nước và Bộ Công an về đổi mới nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc vị trí, ý nghĩa của công tác này và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đối với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Trước mắt là tập trung quán triệt và triển khai thực hiện có hiệu quả luật thi đua khen thưởng.
Nghị định số 91 của Chính phủ và thông tư số 12 của Bộ Công an để nâng cao chất lượng thi đua khen thưởng trong toàn đơn vị.
Cùng với đó, tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các cấp trong triển khai thực hiện phong trào thi đua.
Đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp tổ chức các phong trào thi đua.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong hội nghị.
Luôn đoàn kết, hỗ trợ, giúp đỡ các đồng chí đồng đội phấn đấu vươn lên, đạt nhiều thành tích chiến công trong công tác chiến đấu.
Xứng đáng là hạt nhân của phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của Cục An ninh Chính trị Nội bộ và toàn lực lượng Công an nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, việc triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã được lực lượng công an tỉnh An Giang thực hiện hiệu quả.
Trong đó thì lực lượng công an cơ sở đóng vai trò nòng cốt trong công tác triển khai thực hiện.
Thu thập, cập nhật, chỉnh sửa thông tin dân cư.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại xã Định Thành, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang.
Huyện Thoại Sơn có 14 xã, 3 thị trấn với khoảng 44.350 hộ, 235.645 nhân khẩu thường trú.
Chính nhờ sự vào cuộc của các cấp các ngành, trong đó vai trò nòng cốt là lực lượng công an.
Từ huyện đến cơ sở.
Đến nay, 17 trên 17 xã thị trấn trên địa bàn huyện đã tiến hành phát và thu phiếu thu thập thông tin dân cư.
Đối với các nhân khẩu thường trú đạt tỷ lệ 96%, đã tiến hành quét và xử lý dữ liệu đạt tỷ lệ 99,89%.
Qua đó đã được đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đến làm việc về công tác kiểm tra, phúc tra kết quả thu thập thông tin dân cư, đánh giá cao.
Nói chung là khi đoàn số 1 chúng tôi đi đến kiểm tra ở công an.
Tỉnh An Giang thì chúng tôi chọn ra đó là thành phố Long Xuyên và huyện Thoại Sơn là hai đơn vị.
Chúng tôi kiểm tra công tác hồ sơ cũng như là tàng thư là được sắp xếp rất là khoa học, đầy đủ.
Theo đúng quy định của bộ. Và khi mà rút phiếu ra đấy thì kiểm tra như trước đây đưa vào scan.
Theo đúng như hướng dẫn của Bộ thì 100% đạt yêu cầu.
Để đạt được kết quả trên, lực lượng công an các xã thị trấn.
Đã đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng phiếu, bảo đảm hoàn thành đúng tiến độ thu thập.
Cập nhật chỉnh sửa thông tin dân cư trên địa bàn.
Tuy nhiên, trong công tác thu thập, cập nhật và chỉnh sửa thông tin về dân cư.
Lực lượng công an cơ sở cũng gặp không ít khó khăn.
Đa số là người dân ở vùng sâu thì cái trình độ nhận thức còn hạn chế.
Đôi lúc không hợp tác với cán bộ thu thập.
Khi cán bộ giải thích về cái quyền lợi của họ, sau đó mới cung cấp.
Nhiều trường hợp thì giấy tờ tùy thân bị thất lạc.
Hoặc là có hộ là có người thân là mất nhưng là không khai báo khai tử.
Cho nên là khi đến kê khai thường là bị sai về thông tin.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thu thập, cập nhật dữ liệu dân cư.
Lực lượng công an tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Tập trung thu thập thông tin dân cư với các trường hợp mới phát sinh.
Bảo đảm thu thập thông tin 100% các nhân khẩu thường trú trên địa bàn.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân bằng nhiều hình thức.
Để người dân hiểu mục đích, ý nghĩa của việc khai báo thông tin từng nhân khẩu trong gia đình.
Cũng như quyền lợi và nghĩa vụ của công dân trong việc cung cấp thông tin dân cư.
Phân công cho công an viên phụ trách ấp phối hợp với các ngành tập trung rà soát.
Lập danh sách các số hộ khẩu, nhân khẩu cần phải được thu thập thông tin theo quy định.
Sau đó tiến hành thu thập thông tin theo cái phiếu thu thập thông tin.
Cũng như là phiếu chỉnh sửa về cái thông tin.
Mặt khác là phân công lực lượng công an viên đến từng hộ khẩu.
Phúc tra lại cái phiếu DC01 là cái phiếu thu thập thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia.
Đã thu thập trước đây xem có cái thay đổi gì để chúng ta là bổ sung cái phiếu DC02.
Phiếu chỉnh sửa về những cái nội dung trường thông tin mình còn thiếu vào tàng thư hộ khẩu.
Nhằm đảm bảo hoàn thành công tác thu thập cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư trước là tháng 9 năm 2000.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, không quản ngày đêm vất vả.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Thoại Sơn nói chung và công an xã Định Thành nói riêng.
Đang góp phần đẩy nhanh tiến độ, tiến tới hoàn thành việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư trên địa bàn tỉnh An Giang, qua đó đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Giảm giấy tờ công dân, đồng thời phục vụ việc kết nối các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Phục vụ công tác nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân.